Những năm qua, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh là địa phương áp lực vấn đề môi trường rất lớn.
Đặc biệt là rác thải sinh hoạt và rác thải làng nghề.
Trước tình hình trên, chính quyền các cấp tỉnh Bắc Ninh, huyện Yên Phong đã đưa ra các giải pháp giải quyết vấn đề trên.
Đến nay môi trường tại địa phương này đang có nhiều khởi sắc.
Đây là dự án cụm công nghiệp làng nghề Mẫn Xá.
Dự án được kỳ vọng là sẽ cứu cánh cho sự phát triển lâu dài cũng như bền vững.